Nhằm nâng cao vị thế nước mắm truyền thống tới thị trường trong nước và nước ngoài.
Bộ Nội vụ đã cấp phép thành lập Hiệp hội Nước mắm truyền thống Việt Nam.
Hiệp hội gồm 117 hội viên với nhiều nghệ nhân, nhà sản xuất kinh doanh đến từ 20 tỉnh thành trên cả nước.
Việt Nam là quốc gia sản xuất nước mắm truyền thống hàng đầu thế giới.
Với công suất lên tới 170 đến 180 triệu lít mỗi năm.
Tuy nhiên, nước mắm truyền thống hiện chỉ chiếm 30% thị phần.
Việc hiệp hội ra đời cho thấy nhu cầu liên kết giữa các đơn vị để cùng phát triển là hết sức cần thiết.
Nhất là trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đã và đang ảnh hưởng nặng nề đến tình hình kinh doanh, sản xuất của cộng đồng doanh nghiệp.
Trong thời gian tới, hiệp hội sẽ hỗ trợ các đơn vị ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Nhằm bảo tồn ngành và tăng khả năng cạnh tranh của ngành nước mắm Việt Nam trên thị trường quốc tế.
Góp phần vào việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước.